các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, xác định có đến 9 nam sinh của trường bị Đinh Bằng My xâm hại tình dục, có nam sinh bị xâm hại đến 6 lần.
Ở thời điểm vụ việc xảy ra, nạn nhân nhỏ tuổi nhất đang học lớp 7, sinh năm 2005.
Hội đồng xét xử tuyên án 8 năm tù đối với bị cáo Đinh Bằng My, gồm 3 năm 6 tháng tù đối với tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi và 4 năm 6 tháng tù đối với tội thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Về trách nhiệm dân sự, ông My phải bồi thường 17 triệu đồng một người cho 5 nạn nhân bị dâm ô.
Đối với 4 bị hại bị ông My thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác, hội đồng xét xử yêu cầu bị cáo bồi thường 20 triệu đồng một người.
Sau 5 ngày lẩn trốn ở nhiều tỉnh thành, Nguyễn Văn Đại, đối tượng bắn người trọng thương ở huyện Chư Quynh, đã bị tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tóm gọn khi đang ẩn náu tại tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Văn Đại cũng từng có 3 tiền án về các tội chống người thi hành công vụ, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích với tổng mức án 4 năm tù giam.
Tại cơ quan công an, Đại đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trước đó do có mâu thuẫn nên Đại đã cầm theo khẩu súng tìm gặp và bắn hai phát vào cổ và đùi phải của anh Nguyễn Xuân Trường, chú huyện Chư Quynh, khi anh này đang ngồi uống cà phê gần nhà.
Bị bắn, Trường chạy ra quán, Trường anh Trường đã chạy ra sau quán cà phê ẩn náu và được người dân cầm máu rồi đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, Đại đã bỏ trốn đến các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng.
Rồi chiều ngày 27 tháng 10, khi đang đến thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thì bị tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện vây bắt.
Tưởng thú rừng nên đã bắn nhầm khiến một người dân khác bị thương.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt ông Đinh Đít, 74 tuổi, trú tại huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định, 4 năm tù về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng gây hậu quả nghiêm trọng.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 4 tháng 4, ông Đinh Đít mang khẩu súng các bin và 7 viên đạn đến khu rừng ở xã Vĩnh Kim, huyện Vĩnh Thạnh săn thú.
Khi đang ngồi nghỉ thì ông này phát hiện trong bụi cây cách đó khoảng 50 mét có động đậy, cho rằng đó là thú rừng nên đã dương súng bắn.
Và bắn nhầm phải ông Đinh Chớ chú cùng làng. Ông Chớ bị viên đạn bắn xuyên phổi gây tổn thương tủy sống với tỷ lệ thương tích là 93.
Một nhóm 6 người nước ngoài nhập cảnh theo đường tiểu ngạch vào thành phố Đà Nẵng thực hiện hàng loạt các vụ trộm két sắt tại các công ty và doanh nghiệp trên địa bàn vừa bị công an thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Hai đối tượng cầm đầu tổ chức này là Ban Weibing, 38 tuổi và Ban San Khe, 44 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Từ tháng 6 năm 2019 đến nay, chúng đã gây ra 5 vụ trộm đột nhập vào các doanh nghiệp, phá kết sắt chiếm đoạt hơn 1,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xác minh đồng bọn của Ban Quai Binh và Ban San Ke.
Theo điều tra, ban ngày, nhóm này thuê nơi lưu trú và xe máy khảo sát các doanh nghiệp và tìm thời cơ.
Đêm xuống thì chúng mang theo các dụng cụ phá khóa đột nhập vào đây trộm cắp.
Gây án xong, những dụng cụ phá kết sắt, găng tay, quần áo, khẩu trang được mang lên một hang đá trên đèo Hải Vân cất giấu.
Cùng với sự gia tăng về số người sử dụng mạng xã hội Facebook.
Thì Facebook đã và đang trở thành mảnh đất màu mỡ để các loại tội phạm lợi dụng hoạt động.
Bên cạnh các thủ đoạn như làm quen rồi gửi quà hay thông báo trúng thưởng.
Thì các đối tượng còn chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook của người dùng.
Rồi sử dụng tài khoản này để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người thân quen.
Của chủ tài khoản bị chiếm quyền, phản ánh tại tỉnh Hậu Giang.
Trình báo cơ quan công an, một người dân ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Cách đây vài ngày, người thân của chị đang lao động ở nước ngoài.
Nhận được tin nhắn qua Facebook từ người bạn cũng đang lao động tại cùng quốc gia.
Nhờ chuyển tiền giúp về Việt Nam qua ba tài khoản và sẽ trả lại tiền mặt vào tối cùng ngày.
Tưởng thật, người thân của chị điện thoại về nhờ chị chuyển hơn 560 triệu đồng.
Nhưng sau đó thấy không trả lại tiền đúng hẹn thì mới hay mình bị lừa.
Chị em mới trực tiếp là điện số điện thoại là chị nó chạy lại.
Thì chị nói là chị nghỉ xài rồi, chị không còn mất tiêu Facebook đó là chị mất tiêu rồi.
Mà chị em trong khi chuyển tiền đó là chỉ nhắn tin nhắn thôi.
Chứ không có điện giao qua.
Lại. Tại sao gọi điện? Vì tại.
Bản chị em bằng ông ty, bên bản chị kia thì bằng ông ty.
Chị em thì bằng gia công nên không có liên lạc được.
Theo phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hậu Giang, từ tháng 5 năm 2019 đến nay.
Đơn vị tiếp nhận 4 trường hợp người dân đến trình báo nhận được tin nhắn.
Từ tài khoản Facebook của người thân hay bạn bè hỏi mượn tiền hay nhờ chuyển tiền giúp.
Mà không biết những tài khoản này đã bị chiếm đoạt.
Để rồi bị lừa mất tổng cộng gần 700 triệu đồng.
Thông thường thủ đoạn của cái đối tượng mà chiếm đoạt quyền sử dụng tài khoản Facebook.
Thì chúng sẽ gửi cho người sử dụng tài khoản Facebook một đường link.
Hoặc là một cái tin hình ảnh hấp dẫn.
Để người sử dụng tài khoản Facebook thiếu cảnh giác đăng nhập vào.
Thì nó sẽ hiện lên một cái cửa sổ là yêu cầu đăng nhập lại tài khoản Facebook.
Khi người dùng đăng nhập lại tài khoản Facebook.
Điền những thông tin để đăng nhập lại tài khoản Facebook.
Thì chúng sẽ thực hiện cái việc là chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook.
Và nhiều khả năng chúng sẽ thực hiện cái hành vi là vi phạm pháp luật.
Phổ biến nhất là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dùng mạng xã hội không nên vào những đường dẫn không tin tưởng.
Nhất là từ những người lạ.
Trường hợp đã đăng nhập tài khoản Facebook mà nghi ngờ bị lừa.
Thì nhanh chóng sử dụng thiết bị khác để thay đổi thông tin cá nhân.
Mật khẩu tài khoản Facebook và thay đổi cả mật khẩu thư điện tử.
Khi nhận được tin nhắn cuộc gọi trên mạng xã hội yêu cầu chuyển tiền.
Cung cấp thông tin cá nhân nên kiểm tra lại qua các kênh khác nhau.
Để tránh bị kẻ xấu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Ăn tiền hàng ngày gây mất an ninh trật tự vừa bị công an tỉnh Kiên Giang triệt phá.
Bảy đối tượng tham gia đánh bạc cũng bị tạm giữ để điều tra.
Vào khoảng 21 h ngày 28 tháng 10, công an phường Vĩnh Thanh Vân.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá.
Bất ngờ vây bắt quả tang gần 30 người tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Trước hiên nhà người dân ở số 162 đường Nguyễn Thoại Hầu.
Khu phố 4, phường Vĩnh Thành Vân. Khi nghe truy hô có công.
Hơn 20 con bạc đã nhanh chân chạy thoát.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ được 7 người.
Một bộ tài xỉu, số tiền trên 50 triệu đồng và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Được biết ổ bạc này mới hoạt động gần đây và chủ yếu là vào ban đêm.
Thiếu trách nhiệm trong quản lý rừng dẫn đến tình trạng rừng bị tàn phá và khai thác trái phép.
Hoàng Văn Toản, nguyên trạm trưởng trạm bảo vệ rừng Khe Đen thuộc lâm trường Trường Sơn vừa bị khởi tố.
Theo kết quả điều tra, sau khi nhận công tác.
Và giữ chức vụ trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Khe Đen từ tháng 3 năm 2018 của chi nhánh lâm trường Trường Sơn.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Công nghiệp Long Đại.
Ông Toản đã không thường xuyên đôn đốc chỉ đạo các nhiệm vụ bảo vệ rừng.
Hậu quả, từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2019, lực lượng kiểm lâm đã không kiểm tra, phát hiện kịp thời.
Để bị can Dương Trọng Hà cùng đồng bọn khai thác trái phép 10 cây gỗ lim nhóm 2A.
Gây thiệt hại số tiền hơn 350 triệu đồng.
Vụ phá rừng này được xác định xảy ra trong khoảng cuối năm 2018.
Tuy nhiên, đến giữa tháng 3 năm 2019, lực lượng kiểm lâm huyện Quảng Ninh tuần tra rừng mới phát hiện sự việc.
Sau khi vào cuộc điều tra, đến tháng 5 năm 2019, cơ quan công an đã xác định và tiến hành khởi tố 5 đối tượng.
Lại thêm một vụ vận chuyển 70 cá thể động vật rừng không rõ nguồn gốc.
Vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Đây là vụ vận chuyển động vật rừng thứ ba mà công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Và bắt giữ trong tuần qua với tổng cộng 188 cá thể động vật các loại.
Trước đó khoảng 22 h ngày 28 tháng 10, trong lúc tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mờ Ga.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông phát hiện chiếc xe khách mang biển kiểm soát.
B 0350 của nhà xe Tư Phầu chạy tuyến Kon Tum đi thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng kiểm tra.
Tài xế điều khiển chiếc xe là ông Nguyễn Phi Hùng, trú.
Con Tum. Kiểm tra dưới khoang chứa hành lý, tổ công tác phát hiện nhiều thùng xốp bên trong có một cá thể gấu ngựa.
Một cá thể mang, 4 cá thể chồn treo đã chết được ướp đá lạnh.
Và nhiều lồng sắt bên trong có 64 cá thể dúi đang còn sống.
Tại thời điểm này, ông Hùng không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ.
Hóa đơn nào chứng minh được nguồn gốc số động vật trên.
Vừa qua thì chúng tôi cũng phát hiện được vụ này là vụ thứ ba vận chuyển động vật hoang dã trái phép.
Vì mặt hàng thú rừng là mặt hàng chuyển từ miền núi xuống thành phố Hồ Chí Minh là có lợi nhuận cao.
Cho nên là các đối tượng bất chấp thủ đoạn vận chuyển xuống thành phố Hồ Chí Minh để thu lợi nhuận.
Hàng hóa được ngụy trang ở rất nhiều khoang, trong khoang chứa hành khách này, hầm chứa này và trên nóc xe và vận chuyển vào ban đêm.
Bước đầu, tài xế Hùng khai đã nhận vận chuyển số động vật trên cho nhiều khách hàng gửi từ tỉnh Kon Tum đem xuống thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Hiện hồ sơ cùng tang vật đã được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk bàn giao Phòng Cảnh sát Môi trường để điều tra.

Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Phong.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Tú Thủy 2, xã Tú An, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai là đối tượng Nguyễn Văn Đức.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn 9, xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại 157 Ngô Quyền, phường Treo Reo, thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.